Vào khoảng 13 giờ chiều nay, tại một căn nhà 3 tầng nằm bên cạnh chợ Hạnh Thông Tây.
Quận Gò Vấp, tp Hcm đã bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Vụ cháy khiến cho nhiều tiểu thương trong chợ hoảng loạn, nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Rất may không có thiệt hại về người.
Thông tin ban đầu, nhiều người dân chứng kiến cho biết đám cháy bùng phát từ tầng trệt.
Của ngôi nhà kinh doanh hàng mỹ phẩm, sau đó lan rộng ra các tầng phía trên và kiosk bên cạnh.
Đám cháy diễn biến nhanh khiến nhiều tiểu thương kinh doanh tại chợ Hạnh Thông Tây lo lắng thu gom hàng hóa di tản.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố đã nhanh chóng điều động phương tiện.
Lực lượng tiếp cận từ nhiều hướng để vào bên trong căn nhà, hướng dẫn cho 5 người thoát ra bên ngoài an toàn.
Vụ cháy may mắn không có thiệt hại về người.
Tuy nhiên nhiều vật dụng, hàng hóa bên trong căn nhà bị thiêu rụi, thiệt hại nặng.
Nguyên nhân ban đầu có thể là do bất cẩn trong quá trình hàn xì sửa chữa nhà.